Vào khoảng 12 giờ trưa nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại xưởng gỗ ở phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Vụ cháy sau đó đã lan ra và thiêu rụi 5 căn nhà bên cạnh.
Lực lượng chữa cháy của công an tỉnh và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Đồng Nai đã điều 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp dập lửa.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế, dập tắt được đám cháy.
Lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai cho biết, vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng nhiều tài sản ở sườn gỗ khoảng 1.000 m hai và một số nhà dân liền kề gần như bị cháy rụi hoàn toàn.
Bước đầu, nguyên nhân xảy ra cháy có thể do chập điện ở trụ điện trên đường rồi gây cháy tấm gỗ trong xưởng.
Sau đó lửa lan rộng kèm theo gió mạnh, cháy lan sang nhiều căn nhà gần khu vực trên.
Lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy.